Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ Bảy ngày 27 tháng 8.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết vừa phối hợp cùng công an xã Lạc Cuối, huyện Tri Tôn.
Và đồn biên phòng Lạc Cuối bắt quả tang vụ vận chuyển trên 70 tấn lúa nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam.
Trước đó, trưa ngày 24 tháng 8, tổ công tác bắt quả tang Trần Minh Gian, trú tại huyện Tịnh Biên, An Giang.
Điều khiển xe cải tiến vận chuyển lúa từ hướng biên giới Campuchia về tập kết tại khu vực vành đai biên giới.
Thuộc tổ 6 ấp Vĩnh Cuối, xã Lạc Cuối, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Đồng thời phát hiện một nhóm công nhân đang vác các bao lúa xuống phương tiện thủy ghe sắt neo đậu trên kênh Vĩnh Tế.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại điểm tập kết và trên ghe sắt có trên 1.130 bao.
Tải bên trong chứa trên 70 tấn lúa trị giá khoảng 383 triệu đồng.
Từ lời khai của Gian, tổ công tác mời bà Lê Thị Hạnh, chú tại xã Lạc Cuối, huyện Tri Tôn, là chủ số lúa trên đến làm việc.
Bà Hạnh thừa nhận mua số lúa trên của một người Campuchia rồi thuê gian vận chuyển về Việt Nam thì bị lực lượng chức năng kiểm tra bắt quả tang.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Hạnh không xuất trình được hồ sơ nhập khẩu liên quan đến số lúa trên.
Tổ công tác bàn giao vụ việc cho công an huyện Tri Tôn lập biên bản, tạm giữ phương tiện cùng tăng vật.
Để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo thẩm quyền.
Hai đối tượng Trần Minh Quang và Lê Tuấn Kiệt vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố.
Và tạm hoãn xuất cảnh để điều tra về hành vi lưu hành tiền giả.
Vào ngày 21 tháng 4, Quang và Kiệt sử dụng tiền giả mua hàng tại tiệm thuốc tây.
Người dân đã phát hiện và bắt giữ được Quang, giao cho cơ quan công an.
Riêng đối tượng Kiệt đã nhanh chóng tẩu thoát.
Qua làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua 8 tờ tiền giả mệnh giá 500 đồng trên mạng xã hội.
Mục đích lấy số tiền giả này để lừa người dân đổi lấy tiền thật.
Thưa quý vị, đừng tính toán một hộp kẹo giảm cân là bao nhiêu tiền.
Hãy tính xem thanh xuân của bạn còn bao.

Một viên kẹo giảm cân, sau một liệu trình là bạn có một thân hình như ý muốn.
Đó là một trong những lời quảng cáo đường mật về sản phẩm kẹo giảm cân được lan truyền trên các chợ mạng.
Thế nhưng hiệu quả của những loại thực phẩm này có như lời quảng cáo?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Tràn lan những lời mời chào đường mật.
Hình ảnh quảng cáo thần thánh hóa công dụng của những loại kẹo giảm cân.
Đốt mỡ, không cần vận động trên các trang trợ mạng.
Nhập số lượng lớn thì mình bán sỉ giá ít thôi.
Người bán cũng không quên khẳng định với phóng viên.
Đây là sản phẩm nhập chính hãng, ăn là sẽ giảm được cân, không cần phải vận động.
Mình đang bán cái mẫu này là tốt nhất rồi đấy.
Mình có cả Hera nữa nhưng mà không đốt hàng bằng cái Hala này. Thường ấy dễ dàng ấy thì là một liệu trình là hai hộp. Nếu mà uống giảm lượng nào thì công ty.
Trước đó, loại kẹo giảm cân này cũng đã được cảnh báo có hàm lượng chứa chất cấm Sibutramine lên đến 3,4 gram một kg.
Đây là một con số đáng báo động, có thể ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng sản phẩm này.
Ngoài ra, còn có rất nhiều mẫu mã sản phẩm hỗ trợ giảm cân, không ăn kiêng, không vận động khác được giao bán, quảng cáo tràn lan trên các trang mạng xã hội.
Thực phẩm giảm cân trở thành thị trường trăm hoa đua nở, siêu lợi nhuận khi nhu cầu của người tiêu dùng về một loại thần dược có thể giúp lấy lại sắc vóc mà không cần phải vận động, ăn kiêng ngày càng tăng.
Đây cũng chính là điểm đen cho các đối tượng xấu tận dụng để kinh doanh những mặt hàng giả, hàng kém chất lượng, chứa chất cấm gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Những hành vi ấy sẽ bị xử phạt như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi trong các bản tin tiếp theo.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
Giờ qua. Theo Cục Quản lý Đăng ký Kinh doanh, Bộ Kinh tế và Đầu tư, 6.458 doanh nghiệp đã quay trở lại hoạt động trong tháng 8 năm 2022, tăng 67,1% so với cùng kỳ năm 2021.
Sự năng động trở lại của các doanh nghiệp đã tiếp tục duy trì các tín hiệu tích cực, xác lập kỷ lục mới về số doanh nghiệp gia nhập và tái gia nhập thị trường cao nhất trong giai đoạn 8 tháng đầu năm từ trước đến nay, với 149.451 doanh nghiệp, tăng 31,1% so với cùng kỳ năm 2022.
Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết, từ đầu năm tính đến ngày 20 tháng 8, vốn đầu tư vào Việt Nam là 16,8 tỷ đô la Mỹ, giảm 12.

Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội vừa thông báo sẽ thu hồi đất, giải phóng mặt bằng hai khu đất để xây dựng trường tiểu học Võ Thị Sáu.
Những vị trí đất bị thu hồi được đánh giá đều thuộc khu đất vàng.
Khu đất bị thu hồi là 43F, 47C phố Ngô Quyền cùng với các khu đất 36A phố Trần Hưng Đạo và 13 phố Phan Huy Chú, phường Phan Chu Trinh.
Thời gian thực hiện giải phóng mặt bằng là quý 4 năm nay.
Sau khi tiêm vaccine dịch tả lợn châu Phi, nhiều đàn lợn tại huyện Sơn Tịnh, Quảng Ngãi có biểu hiện lạ, một số lan ra chết khiến các hộ chăn nuôi thiệt hại về kinh tế.
Đại diện Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Sơn Tịnh cho hay, loại vaccine được sử dụng để tiêm phòng là loại vaccine Navet ASF VAC.
Vaccine dịch tả lợn châu Phi nhược độc đông khô chủng VSFV G.
đại diện phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn huyện sơn tịnh cho hay loại vắc xin được sử dụng để tiêm phòng là loại vắc xin navet asfvac
Lợn chết. Hiện lực lượng chức năng đang kiểm đếm số con thiệt hại cụ thể.
Trước tình hình trên, trung tâm đã hướng dẫn người dân cách ly số gia súc mắc bệnh và chăm sóc, điều trị theo triệu chứng, tiêm thuốc trợ sức.
Đồng thời khử trùng tiêu độc chuồng trại và khu vực chăn nuôi bằng bencoxid, vôi bột, hạn chế ra vào vùng có lợn mắc bệnh.
Sau một thời gian neo ở mức 75.000 đồng một kg, gần đây giá lợn hơi trên cả nước đã giảm và ổn định.
Giá lợn hơi giảm đã tác động đến thị trường bán lẻ thịt lợn.
Hai tháng 6 và tháng 7, giá lợn hơi tăng mạnh khiến giá thịt thành phẩm tăng vọt theo.
Thủ tướng Chính phủ đã ký ban hành công điện về việc tăng cường các biện pháp quản lý, điều hành giá.
Trong đó có mặt hàng thịt lợn và thức ăn chăn nuôi.
Sau một thời gian neo ở mức 75.000 đồng một kg, 3 tuần trở lại đây, giá lợn hơi trên cả nước đã giảm và ổn định.
So với hồi cuối tháng 7, giá lợn hơi xuất chuồng giảm khoảng 5 đến 10.000 đồng một kg tùy loại.
Hiện 16 doanh nghiệp chăn nuôi lớn ở Việt Nam.
Cũng duy trì tổng đàn khoảng 6,5 triệu con lợn để cung ứng thịt lợn cho thời điểm cuối năm với giá bình ổn.
Số liệu của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho thấy, công tác tái đàn của địa phương trên cả nước tăng 6,4% so với cùng kỳ năm trước.
Hiện tổng đàn lợn cả nước đạt trên 28 triệu con.
Cũng theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, nếu giá lợn hơi ở mức 70.000 đồng một kg sẽ là cơ sở để các địa phương đẩy mạnh tái đàn.
Phục vụ cho nhu cầu thực phẩm dịp cuối năm.
Với điều kiện đa dạng về hệ sinh thái tự nhiên, văn hóa và đặc biệt có vị trí thuận lợi, kết nối với các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Hà Nội có tiềm năng và lợi thế để phát triển du lịch nông nghiệp gắn liền với xây dựng nông thôn mới.
Việc xây dựng phát triển mô hình du lịch này được triển khai như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Nằm trên địa bàn huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Trang trại gia đình của anh Tấn được xây dựng bao gồm các hoạt động vui chơi, ăn uống cho cả người lớn và trẻ em.
Dù mới được xây dựng, nhưng mô hình này nhanh chóng thu hút được sự quan tâm của nhiều người dân, đặc biệt trong những ngày cuối tuần.
Địa bàn huyện Đan Phượng cũng là một trong 6 huyện được tập trung xây dựng mô hình du lịch nông nghiệp nông thôn.
Covid vừa rồi thì tất cả mọi người không được ra ngoài.
Thì anh em có ý tưởng là vào trong này làm mô hình trang trại cho các gia đình trẻ nhỏ đây.
Để cho các em, các gia đình vào đây tận hưởng những ngày cuối tuần, những ngày lễ Tết.
Được đánh giá là mô hình sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Từ năm 2019, sản phẩm nông nghiệp của trang trại Hoa Viên, xã Yên Bình, huyện Thạch Thất đã được công nhận sản phẩm OCOP đạt 4 sao.
Mỗi năm, mô hình này đón gần 100.000 lượt khách tham quan, nhận được nhiều sự quan tâm giúp đỡ của các đơn vị tại địa phương.
Chúng tôi rất là mong muốn cái sự giúp đỡ của.
Các cơ quan ban ngành hỗ trợ về đào tạo, về cơ sở hạ tầng và về cái quảng bá hình ảnh để chúng tôi có thể phát triển được.
Để thúc đẩy chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông thôn theo hướng thương mại dịch vụ.
Theo kế hoạch, từ năm 2021 đến năm hai nghìn hai mươi năm.
Thành phố Hà Nội sẽ tập trung xây dựng thí điểm 6 mô hình phát triển du lịch nông nghiệp nông thôn.
Du lịch cộng đồng, làng du lịch thông minh, du lịch làng nghề theo hướng du lịch xanh.
Có trách nhiệm và bền vững tại các huyện Thường Tín, Đan Phượng, Thanh Trì, Mỹ Đức, Thạch Thất và thị xã Sơn Tây. Một trong những giải pháp mà huyện Thạch Thất cũng đã đang áp dụng đó là hướng dẫn các cơ sở xây dựng một cái quy trình, cái tour du lịch. Hai nữa là liên kết, phải có sự liên kết. Thì nếu như mà chỉ là cái doanh nghiệp mà phát triển độc lập thì sẽ không thể phát triển được cái du lịch mà sẽ phải có một cái chuỗi du lịch. Căn cứ trên các kết quả khảo sát thì chúng tôi
Tiếp tục là đề nghị Ủy ban nhân dân các huyện liên quan thì tập trung trong việc mà bám sát các mục đích yêu cầu.
Các mục tiêu đặt ra tại kế hoạch 73 của thành phố để cụ thể hóa trong các cái kế hoạch triển khai trực tiếp tại đơn vị.
Và trong cái quá trình xây dựng các cái đề án, xây dựng các cái mô hình điểm tại địa phương.
Đồng thời là đặc biệt quan tâm trong việc mà chỉ đạo việc quy hoạch phát triển các cái khu vực.
Về du lịch.
Phát triển du lịch gắn với nông nghiệp nông thôn là chủ trương đúng đắn nhằm nâng cao năng lực sản xuất.
Sức sáng tạo của người dân, hướng đến phát triển nông nghiệp nông thôn bền vững.
Đồng thời tạo công ăn việc làm, nâng cao đời sống cho người lao động.
Và những hình ảnh về mô hình vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.